Các đợt sạt lở liên tiếp xảy ra từ chiều ngày 22 tháng 8 đến nay tại khu vực tổ 6.
Khóm 3, phường Thanh Phước, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long khiến cho cuộc sống của người dân.
Nơi đây đang bị đe dọa. Đã có 3 ngôi nhà bị nước cuốn trôi và hàng chục ngôi nhà khác đang có.
Nguy cơ bị ảnh hưởng phải di rời khẩn cấp để bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Đây là khu vực xảy ra đợt sạt lở đầu tiên vào lúc 17 h ngày 22 tháng 8.
Với chiều dài khoảng 200 mét, ăn sâu vào đất liền khoảng 15 mét, làm ảnh hưởng đến 19 hộ dân.
Trong đó có 10 nhà dân cần được di rời khẩn cấp. Không lâu sau đó, nơi đây tiếp tục xảy ra đợt.
Sạt lở thứ hai làm 3 căn nhà dân thiệt hại với mức độ 70%. Đến rạng sáng ngày 23 tháng 8.
Nước sông tiếp tục xoáy sâu vào bờ, cuốn trôi hai căn nhà, đồng thời nhấn chìm một chiếc ghe khiến người dân vô cùng lo lắng. Ai cũng giờ cũng tâm trạng cũng hoang mang, cũng sợ nó sạt lở tiếp nữa, không có yên tâm làm việc và cuộc sống. Thì bây

Ngay sau khi sạt lở xảy ra, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thị xã Bình Minh.
Và chính quyền địa phương đã có mặt để hỗ trợ người dân di rời tài sản và nhà cửa.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường vụ sạt lở.
Đặt biển cảnh báo khu vực nguy hiểm. Trước cái tình hình khẩn cấp như thế thì đối với chính quyền địa phương thì chỉ đạo cho các ban ngành cùng với tổ dân phố cũng như là dân quân kịp thời xuống hỗ trợ người dân di dời nơi ở đến nơi ở an toàn để đảm bảo tính mạng cũng như là tài sản của nhân dân.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Vĩnh Long.
Các vụ sạt lở trên tuy không gây thiệt hại về người nhưng đã làm ảnh hưởng đến 19 hộ dân.
Trong đó có 3 căn nhà bị nước cuốn.
Trôi và 16 căn nhà nằm trong khu vực sạt lở cần được di rời khẩn cấp.
Cách đó khoảng 50 mét có thêm 13 hộ có nguy cơ sạt lở sẽ được địa phương vận động di rời vào ngày hôm nay 24 tháng 8 để đảm bảo an toàn.